Sau thời gian điều trị mắc COVID-19, mặc dù nhiều bệnh nhân đã hồi phục và có kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2.
Nhưng sau đó nhiều bệnh nhân vẫn phải chịu đựng những tác động từ di chứng, biến chứng, sự tổn thương cả về tâm lý và tinh thần.
Nhất là những bệnh nhân bị COVID-19 nặng thường rất nghiêm trọng.
Đặc biệt trên những bệnh nhân lớn tuổi hay những người có nhiều bệnh phối hợp sẽ là lúc bệnh nền dễ bộc phát.
Do thiếu điều trị chuyên khoa trong thời gian mắc covid mười chín.
Vì vậy, việc hỗ trợ điều trị chăm sóc trong giai đoạn phục hồi càng sớm thì hậu quả của căn bệnh nếu có càng nhẹ.
Hoặc có khi không để lại di chứng nào.
Xuất phát từ thực tế điều trị bệnh nhân COVID-19, kinh nghiệm điều trị chuyên sâu cho các bệnh nhân đa bệnh lý.
Và thế mạnh khám chữa bệnh người bệnh cao tuổi, Giám đốc Bệnh viện Thống nhất đã ký quyết định thành lập.
Khoa hồi sức phục hồi chức năng cho bệnh nhân sau COVID-19 với đội ngũ y bác sĩ.
Được điều động phân công từ các chuyên khoa của bệnh viện.
Khoa hồi sức và phục hồi chức năng cho bệnh nhân COVID-19 sẽ điều trị kết hợp giữa phục hồi chức năng.
Và điều trị bệnh nền của các chuyên khoa tim mạch, hô hấp, thần kinh, nội tiết giữa Đông y và Tây y.
Giữa điều trị hiện đại với y học cổ truyền, điều trị tâm lý dinh dưỡng sau COVID-19.
Trong cuộc hành trình quay trở lại với cuộc sống bình thường này sẽ chẳng có ai giống ai.
Vì mỗi người có một sức khỏe nền khác nhau, trải qua tình trạng bệnh lý khác nhau, thiệt hại cơ thể.
Trong mức chống chọi với bệnh tật cũng khác nhau.
Bệnh viện Thống Nhất mong rằng với việc thành lập khoa hồi sức và phục hồi chức năng sẽ giúp cho các bệnh nhân.
Sau nhiễm COVID-19 nhanh chóng hồi phục sức khỏe và các chức năng sinh hoạt.
Sớm trở lại cuộc sống và nhịp sinh hoạt hàng ngày.
Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Lê Đình Thanh, Giám đốc Bệnh viện Thống nhất.